Sáng nay thì đội tuyển nữ Việt Nam đã có trận ra quân tại vòng chung kết bóng đá nữ vô địch thế giới.
World Cup nữ 2023 so tài với đương kim vô địch Mỹ.
Và thua Mỹ 0-3 nhưng mà kết quả thì không còn là thứ được quan tâm nhất.
Đối với những cô gái lần đầu đặt chân đến ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh.
Mà nằm ở cảm xúc mà nó đem lại.
Mỹ là đội bóng số 1 thế giới giàu thành tích nhất ở đấu trường World Cup.
Với 4 lần lên ngôi vô địch, trong đó có hai lần gần nhất là vào năm 2015 và 2017.
Việt Nam hiện đứng thứ 32 FIFA và đây là lần đầu tiên đội giành quyền tham dự vòng chung kết giải vô địch thế giới.
Dù thi đấu xa nhà, thầy trò huấn luyện viên Mai Đức Chung vẫn nhận được sự ủng hộ lớn.
Từ hàng trăm cổ động viên Việt Nam ở trận giao quân World Cup nữ 2023 gặp đương kim vô địch Mỹ.
Đến được với sân chơi này, với giải đấu lớn nhất hành tinh.
Toàn bộ đội bóng trong tay huấn luyện viên Mai Đức Chung đã được coi là những người chiến thắng.
Ông cũng cho rằng Đông Nam Á có quyền tự hào khi góp hai đại diện là Việt Nam và Philippines ở giải lần này.